Phú Yên là tỉnh thường xuyên bị hạn hán, do đó một trong các giải pháp phòng chống ứng phó là chuyển đổi cây trồng ở những vùng nguy cơ thiếu nước.
Đối với vùng chủ động và an toàn về nguồn nước chỉ đạo gieo trồng tập trung, áp dụng các biện pháp kỹ thuật thâm canh cao, vùng có nguy cơ thiếu nước.
Tỉnh Phú Yên triển khai kế hoạch chuyển đổi cây trồng từ đất lúa sang cây trồng cạn ngắn ngày hoặc dừng sản xuất tại các vùng không có khả năng tưới tránh thiệt hại do nắng hạn.
Từ năm 2016 đến năm 2019, tỉnh Phú Yên đã hỗ trợ hơn 2 tỷ đồng cho nông dân chuyển đổi trên 1.300 ha đất trồng lúa thiếu nước tưới sang cây trồng khác, thu lợi nhuận hơn 29 tỷ đồng.